Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Hữu Nối, sinh năm 1946, hộ khẩu thường trú tại xóm Trung, xã Mỹ Thịnh, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối